Sau nhiều lần trì hoãn, Công ty cổ phần Tập đoàn Đại dương Ocean Group mới đây đã công bố báo cáo tài chính kiểm toán năm 2000.
Đáng chú ý là công ty này báo lãi hơn 100 tỷ đồng. Tuy nhiên sau khi qua tay kiểm toán đã chuyển thành lỗ gần 300 tỷ.
Cụ thể, theo báo cáo vừa công bố, Ocean Group lỗ sau thuế khoảng 280 tỷ đồng, trong khi báo cáo tài chính tự lập có lãi 105 tỷ đồng.
Phần lợi nhuận thuộc về cổ đông công ty mẹ âm 76 tỷ đồng, trong khi trước đó dương 145 tỷ đồng.
Như vậy, lợi nhuận sau thuế hợp nhất của Ocean Group giảm 385 tỷ đồng.
Nguyên nhân gây ra sự chênh lệch lớn giữa báo cáo kiểm toán và báo cáo tài chính tự lập là do chi phí giá vốn đội thêm 102 tỷ đồng.
Vì công ty con do OGC nắm 55,6% là công ty cổ phần One Capital Hospitality, chủ sở hữu kem Tràng Tiền.
Trích lập dự phòng tổn thất hàng tồn kho đối với dự án Sài Gòn Airport.
Việc thua lỗ sau kiểm toán khiến Ocean Group nâng tổng lỗ lũy kế hết năm 2021.
Lên.
726 tỷ đồng.